Cuộc khủng hoảng tại Ukraine đã khiến dòng người di cư từ nước này đến các quốc gia láng giềng ngày càng tăng.
Theo ước tính của Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn thì hơn 200.000 người đã phải di tản trong tuần trước.
Nhiều quốc gia tại châu Âu đã công bố kế hoạch đón người tị nạn từ Ukraine.
Trong số này thì có nhiều nước vốn giữ lập trường cứng rắn với người nhập cư đến từ Syria và Afghanistan.
Người đứng đầu Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn Filippo Grandi cho biết.
Cơ quan này đã làm việc với chính phủ các nước láng giềng Ukraine.
Kêu gọi họ mở biên giới cho những người muốn tìm kiếm an toàn và được bảo vệ.
Tổng thống Moldova tuyên bố mở cửa biên giới quốc gia này với công dân Ukraine và giúp đỡ họ các nhu cầu về nhân đạo.
Trong khi đó, Ba Lan và Hungary cũng thông báo sẵn sàng đón công dân Ukraine đến biên giới nước này.
Cũng trong ngày 27 tháng 2, các nguồn tin ngoại giao cho biết.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc dự kiến sẽ họp khẩn về tình hình khủng hoảng nhân đạo ở Ukraine vào chiều ngày 28 tháng 2.
Cuộc họp do Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đề xuất sẽ có sự tham dự của nhiều quan chức lãnh đạo.
Đại diện cho các cơ quan cứu trợ nhân đạo và tị nạn của Liên Hợp Quốc.
Pháp, một trong năm quốc gia giữ vị trí ủy viên thường trực Hội đồng Bảo an.
đã đề nghị Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres phát biểu tại cuộc họp này.